Nhân dịp Tết Trung thu, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng đã có thư gửi các cháu thiếu niên nhi đồng trên cả nước.
Cũng như các cháu đang sinh sống, học tập tại nước ngoài.
Trong thư, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng khen ngợi năm học vừa qua.
Nhiều cháu đạt thành tích cao tại các kỳ thi quốc gia và quốc tế, làm rạng danh thế hệ trẻ Việt Nam.
Tổng Bí thư Chủ tịch nước nhắn nhủ, năm nay, Việt Nam cùng thế giới tổ chức kỷ niệm 30 năm Công ước của Liên Hợp Quốc về quyền trẻ em.
Mong các cháu tiếp tục thực hiện thật tốt 5 điều Bác Hồ dạy, hiếu thảo với ông bà, cha mẹ, kính trọng thầy cô, lễ phép với người lớn.
Đoàn kết, giúp đỡ bạn bè, chăm chỉ học tập và rèn đức luyện tài để sau này xây dựng đất nước ngày càng giàu đẹp, văn minh.